Ngày 17 tháng 7, Liên đoàn Lao động tỉnh Tuyên Quang đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm.
Ngày thành lập Công đoàn Việt Nam và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Sau 72 năm thành lập, tỉnh Tuyên Quang hiện có hơn 1.000 công đoàn cơ sở với gần 40.000 đoàn viên công đoàn.
Đoàn viên công đoàn đã có mặt ở hầu hết trong các lĩnh vực kinh tế xã hội trọng yếu của tỉnh.
Tổ chức các hoạt động công đoàn hướng về cơ sở, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên và người lao động.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Chẩu Văn Lâm, Bí thư Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Trao huân chương lao động hạng nhì cho Liên đoàn Lao động tỉnh.